Tuyến đường vượt lũ được đầu tư hàng trăm tỷ đồng đi qua các xã Đức Bồng, Đức Lĩnh, Đức Giang và Ân Phú thuộc huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh mới trải qua vài trận lũ đã hư hỏng nặng, ảnh hưởng không nhỏ đến giao thương của người dân vùng lũ nơi đây.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tuyến đường vượt lũ đi qua xã Đức Linh nằm trong dự án xây dựng đường cứu hộ cứu nạn do Ủy ban Nhân dân huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Tổng chiều dài tuyến đường là hơn 17 km, bao gồm một tuyến chính và hai tuyến nhánh, với tổng mức đầu tư 143 tỷ đồng.
Dự án được xây dựng với mục tiêu đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Đồng thời phục vụ công tác cứu hộ cứu nạn trong mùa mưa lũ, mặc dù mới đưa vào sử dụng được 2 năm nay.
Nhưng công trình vượt lũ này đã nhanh chóng bị lũ vượt.
Hàng trăm mét lan can ở tuyến nhánh 1 đi qua xã Đức Linh bị trận lũ tháng 10 vừa qua cuốn đổ sập.
Hệ thống kè hai bên đường đoạn bị sạt lở hư hỏng nặng.
Có những đoạn nước xói mòn tạo thành hốc lớn ăn sâu vào trong lòng đường, gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi lưu thông.
Do nền đường được đắp lên cao nhưng cống thoát nước lại xây quá nhỏ.
Nên khi nước lên chảy không kịp, vô tình con đường trở thành đê ngăn nước. Cái nguồn huy động cái nguồn lực để mà đầu tư khắc phục sửa chữa lại thì đối với địa phương của xã thì không có ngân sách.

hệ thống kè hai bên đường đoạn bị sạt lở hư hỏng nặng